Duy Ngọc đã thực hiện các nghi lễ dâng hoa, dâng hương, tưởng niệm các vị vua Hùng theo đúng nghi thức. Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo địa phương đã tạo điều kiện đón tiếp, hướng dẫn và giới thiệu những điểm nổi bật của một công trình văn hóa tín ngưỡng đặc biệt.
Mang ý nghĩa sâu sắc về văn hóa tín ngưỡng, thể hiện lòng biết ơn, tôn kính đối với tổ tiên, đóng góp vào sự phong phú đa dạng của truyền thống văn hóa dân tộc. Sáng nay tại Bệnh viện 30 tháng 4 đã diễn ra lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Trung Cang và Trung tá Phan Quang Toản giữ chức Phó Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4. Trước khi được bổ nhiệm chức vụ Phó Giám đốc, Trung tá Phan Quang Toản, sinh năm 1970, ngụ tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, là trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện 30 tháng 4. Trung tá Nguyễn Trung Cang, sinh năm 1970, quê quán tại huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, là giám đốc trung tâm ung bướu của Bệnh viện 30 tháng 4. Tại buổi lễ, Đại tá Vũ Hải Nam, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đã trao quyết định tặng hoa.
Lực lượng cảnh sát giao thông. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lào Cai tổ chức Ngày hội hiến máu với chủ đề Hiến giọt máu đào trao đời sự sống. Đây là hoạt động thường niên mang nghĩa cử cao đẹp để trao gửi sự sống cho người bệnh, đóng góp một phần cho sức khỏe cộng đồng. Từ 6 giờ 30 phút sáng, hơn 500 cán bộ chiến sĩ, trong đó có hơn 300 đoàn viên thanh niên đã có mặt để viết đơn đăng ký hiến máu tình nguyện.
Đây là hoạt động thường niên mang tính nhân đạo được Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh rất quan tâm, khích lệ nhằm lan tỏa giá trị cao hướng về cộng đồng, xã hội và nhận được sự tham gia nhiệt tình của cán bộ chiến sĩ và người lao động trong Công an tỉnh.
Gần 500 đơn vị máu được nhận trong buổi sáng ngày hôm nay 12 tháng 4.
Ngày hội hiến máu nhân đạo đã phát huy tinh thần nhân ái, yêu thương và chia sẻ khó khăn đối với cộng đồng, sống có trách nhiệm với xã hội vốn đã có sẵn trong mỗi người dân Việt Nam nói chung và trong từng cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Lào Cai nói riêng.
Thưa quý vị, luật phòng chống ma túy năm 2021 đã chính thức đi vào cuộc sống được gần 4 tháng.
Đặc biệt trong luật thì đã quy định người sử dụng ma túy lần đầu sẽ bị quản lý tại nhà trong một năm.
Và đây là điểm mới nổi bật được đón nhận và đang từng bước đem lại hiệu quả.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Anh Phạm Ngọc Hoàng tại xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu được lực lượng công an xã phát hiện nghiện lần đầu vào tháng 2 năm 2022.
Theo luật phòng chống ma túy năm 2021, anh được cơ quan công an lập hồ sơ và Ủy ban nhân dân xã ra quyết định cai nghiện tại nhà.
Thì em được quản lý cai nghiện tại nhà và em thấy là.
Cai nghiện tại nhà thì cũng rất là tốt và em được gia đình quan tâm, động viên.
Các anh công an xã cũng luôn giám sát để em quyết tâm cai nghiện thành công và không vướng mắc vào ma túy nữa.
Em cũng thấy là luật phòng chống ma túy mới năm 2021 này thì cũng rất là thiết thực và cũng là phù hợp đối với những người mà đã từng mắc nghiện ma túy như bản thân em.
Cũng là tạo điều kiện để có cơ hội được cai nghiện và cũng là tái hòa nhập cộng đồng để làm ăn và phát triển kinh tế bên gia đình.
Trên tinh thần quản lý ngay từ lần đầu tiên phát hiện người có hành vi sử dụng trái phép để ngăn chặn từ sớm từ xa.
Công an xã Triềng Sơn cũng đã chủ động cùng Ủy ban Nhân dân xã lập danh sách và chủ trì quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy cư trú tại địa phương.
Cơ bản thì luật đã cân bằng giữa phòng và chống, tạo cơ sở pháp lý cho việc quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng ngừa nguy cơ xảy ra những tội phạm hình sự nghiêm trọng và quy định rõ ràng, dễ hiểu, dễ thực hiện.
Thủ tục đưa người đi cai nghiện bắt buộc, nguyên tắc phối hợp của các lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy.
Và tiêu chí xác định tình trạng tái nghiện ma túy đối với các đối tượng.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 và đặc biệt là điều khoản về quản lý người nghiện tại cộng đồng và gia đình đang được đánh giá là có hiệu quả.
Tuy nhiên, để luật thực sự đi vào cuộc sống.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ từ gia đình, các tổ chức đoàn thể, tạo điều kiện quan tâm, giúp đỡ người nghiện.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 và có hiệu lực mùng 1 tháng 1 năm 2022.
Khi đi vào cuộc sống thì bước đầu thì cũng thấy là thuận lợi và thuận tiện hơn trong công tác quản lý.
Cùng với các đoàn thể, đặc biệt là hội phụ nữ xã, công an phối hợp với phụ nữ xã để cảm hóa giáo dục người lầm lỡ.
Trong đó thì đối với phụ nữ thì tuyên truyền động viên.
Giúp đỡ. Còn đối với chỗ lực lượng công an thì chúng tôi cũng chỉ đạo là làm tốt công tác là quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Trong đó thì cùng với lại giáo dục thuyết phục thì chúng tôi cũng có để hỗ trợ những người mà chấp hành tốt để phát triển, hòa nhập với cộng đồng.
Từ những kết quả đạt được tại xã Trường Sơn đã cho thấy.
Việc làm tốt công tác quản lý người nghiện ngay từ ban đầu sẽ góp phần giảm nguồn cầu về ma túy.
Đặc biệt là tại địa bàn trọng điểm về ma túy như Mộc Châu. Quý vị thân mến, lốp xe quan sát.
Là hình ảnh đẹp mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn trong mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay. Những chiếc lốp cũ hỏng được các chiến sĩ trẻ công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An cùng với đoàn viên thanh niên tại địa bàn thu gom, hô biến thành những biển cảnh báo giao thông đẹp mắt.
Công trình thanh niên sáng tạo thật gây ấn tượng với bà con huyện miền núi Tương Dương. Những chiếc lốp cũ hỏng được thu gom, sơn sửa, trang trí.
và đem lại lợi ích tốt hơn cho bản thân chúng ta cũng như đem lại sự ổn định cho thị trường
hiện bộ công an đang chỉnh đạo các lưu lượng chức năng thu thập củng cố tài liệu trung cứ
tiên thuyết xử lý nghiêm theo đúng quy định tất cả những đối tượng có hoạt động đăng tải thần tiền thất thiệt

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé